Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, đêm qua và sáng nay bão số 9 di chuyển lệch nhiều về phía nam, đi xuống dưới khu vực đảo Phú Quý. Từ sáng tới chiều nay, bão số 9 lại đổi hướng di chuyển theo hướng Tây, tốc độ trung bình khoảng 15 km.
Giờ. Hồi 16 giờ ngày 24 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 9,7 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9 tới cấp 10 và giật tới cấp 12. Dự báo trong 12 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo
Hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng là từ 10 đến 15 km. Đến lúc 4 giờ ngày mai, ngày 25 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc, 107,0 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển các tỉnh Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh tới cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
Cường độ mạnh cấp 7, cấp 8, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp trên khu vực đất liền Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9, vùng biển từ Nam Bình Thuận đến Bến Tre.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
sau tăng lên cấp 8. Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật tới cấp 12.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, riêng vùng gần bờ là từ 3 đến 5 mét, khiến biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của đới gió mùa đông bắc tăng cường.
Thì từ gần sáng ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ, đới gió Đông Bắc sẽ mạnh dần lên tới cấp 6.
Và với hướng di chuyển như vậy, đêm nay thì hoàn lưu của bão số 9 sẽ ảnh hưởng trực tiếp.
Đến các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Vùng ven biển các tỉnh Nam Bộ, khu vực Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre, Trà Vinh, gió mạnh dần lên cấp 6.
Đêm nay và sáng sớm ngày mai khi mà bão đổ bộ vào đất liền thì cường độ sẽ tăng lên cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền hơn, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và tan đi.
Nhưng khu vực phía nam của tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng, Đồng Nai, Bình Phước, Long An.
Hay thậm chí là cả thành phố Hồ Chí Minh sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện gió giật từ cấp 7 đến cấp 8.
Cùng với gió mạnh thì ở các tỉnh Nam Trung Bộ, khu vực Nam Tây Nguyên và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Từ đêm nay đến hết ngày mai sẽ có mưa lớn rồn rập với tổng lượng mưa được dự báo là từ 200 đến 300 mm, có nơi cao hơn.
Với các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi chỉ chịu ảnh hưởng rìa phía bắc của bão số 9.
Nhưng lại có sự kết hợp của một khối không khí lạnh sẽ bổ sung.
Vì thế, từ đêm nay và ngày mai sẽ có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 250 mm, có những điểm trên mức độ này.
Vì thế từ nay đến ngày 27 tháng 11, trên các sông từ Quảng Trị đến Bình Thuận, các tỉnh miền Đông Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Quảng Nam và khu vực Tây Nguyên khả năng dao động ở mức báo động 1 đến mức báo động 2.
Còn đối với các sông từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận thì sẽ giao động ở mức là báo động 2 đến.
Và trên mức báo động 3. Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp hay là đô thị tại các tỉnh trên.
Cấp độ rủi ro thiên tai là từ cấp 1 đến mức cấp 2.
Ngược trở ra với các tỉnh thành miền Bắc, khối không khí lạnh tiếp tục được tăng cường.
Vì thế mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở các tỉnh thành vùng núi vẫn sẽ duy trì ở ngưỡng là từ 14 đến 16 độ, còn đối với vùng đồng bằng sẽ là từ 16 đến 18 độ.
Lui xuống miền Trung, Thanh Hóa đến.
Thì trong đêm nay mưa chỉ còn xảy ra vài nơi.
Xin được chuyển sang phần thời tiết biển.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa thì có mưa rào và dông, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km, giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 6 và giật cấp 7, cấp 8 khiến biển động.
Nhiệt độ tại đây là 24 hai 29 độ.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa có mưa rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Phía Tây gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
giật cấp mười một.
Phía đông gió đông nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ tại đây là 25 đến 30 độ.
Sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.

thực sự chỉ có tuyên tr gy gratitude